Thưa quý vị, dự báo trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và lễ hội Xuân 2024, mật độ giao thông sẽ tăng rất cao.
Nguy cơ mất trật tự an toàn giao thông rất lớn, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có công điện về tăng cường các biện pháp.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và lễ hội xuân 2024.
Trong công điện, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng Bộ Công an quyết liệt chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Đẩy mạnh tuyên truyền hướng dẫn người dân tham gia giao thông nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Triển khai các phương án tuần tra kiểm soát chặt chẽ, xử lý nghiêm minh đối với tất cả các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là trên đường bộ, nhất là các tuyến đường cao tốc.
Cao tốc, tập trung xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Un tắc giao thông như vi phạm quy định về nồng độ cồn, chạy quá tốc độ quy định, trở quá số người quy định, đi không đúng.
Phần đường, làn đường, đi ngược chiều đường, dừng đỗ trái phép, quay đầu xe, tránh vượt không đúng quy định, không đội mũ bảo hiểm khi đi mô tô xe gắn máy.
Không nhường đường cho xe ưu tiên đi vào làn rừng khẩn cấp, ngăn chặn và xử lý triệt để các vụ đua xe trái phép.
Tụ tập gây dối trật tự công cộng, vi phạm khi qua đường ngang, phương tiện thủy chở quá vạch, dấu mớn, nước an toàn.
Phương tiện không đăng ký, đăng kiểm, không bảo đảm an toàn kỹ thuật, không trang bị dụng cụ cứu sinh, cứu đắm.
Người điều khiển phương tiện không có giấy phép lái xe, bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn.
Cũng tại công điện, Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Cục Đường bộ Việt Nam.
Có giải pháp siết chặt kiểm soát phương tiện kinh doanh vận tải thông qua thiết bị giám sát hành trình.
Và xử lý kịp thời đối với các phương tiện vi phạm.
Các cơ quan đơn vị trực thuộc các sở giao thông vận tải và các đơn vị kinh doanh vận tải.
Có phương án bảo đảm năng lực vận tải, chất lượng và an toàn.
Đối với hoạt động vận tải hành khách hàng hóa, nhất là dịch vụ vận chuyển hành khách.
Bằng đường bộ, đường thủy và đường hàng không trong dịp Tết.
Chú trọng đối với cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Giảm thiểu tình trạng chậm hủy chuyến, xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với tổ chức cá nhân để xảy ra tình trạng xe dù bến cóc, xe chở quá số người quy định.
Tăng giá vé trái quy định, bảo đảm điều kiện an toàn các công trình kết cấu.
Hạ tầng giao thông, khắc phục kịp thời các đoạn đường bị hư hỏng, sạt lở do mưa lũ gây ra.
Giả soát bổ sung hệ thống báo hiệu giao thông, thiết bị cảnh báo phản quang tại các nút giao thông.
Các đoạn đường có độ dốc cao, bán kính cong hẹp, tầm nhìn hạn chế.
Bảo đảm hệ thống thu phí điện tử không dừng hoạt động thông suốt, phối hợp với các cơ quan liên quan.
Triển khai ngay phương thức thu phí điện tử không dừng tại các trạm thu phí cảng hàng không, sân bay.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông tại các trạm thu phí và khẩn trương hoàn thành nâng cấp, sửa chữa.
Bảo trì các tuyến giao thông trọng điểm trong đô thị và trả lại lòng đường phục vụ nhân dân đi lại.
Hoàn thành một tuần trước kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.